Xã Tiền Phong, huyện Đà Bắc, tỉnh Hòa Bình là một xã đặc biệt khó khăn, vùng lòng hồ Hòa Bình và thuộc diện xã vùng 135.
Đời sống người dân nơi đây chủ yếu dựa vào sản xuất nông lâm ngư nghiệp.
Những năm gần đây, xã từng bước chuyển đổi cơ cấu cây trồng, vật nuôi, giúp người dân xóa đói giảm nghèo bền vững.
Từ việc phát triển nghề nuôi cá lồng trên hồ Hòa Bình đem lại thu nhập cao và ổn định cho người dân.
Gia đình anh Hợi nuôi cá lồng từ năm 2000 với ba lồng cá.
Tuy nhiên, quy mô lồng bè còn hạn chế, chủ yếu được làm bằng vật liệu tạm như tre, nứa và chưa có nhiều kinh nghiệm trong chăn nuôi thủy sản.
Nên dịch bệnh xuất hiện liên tục, ảnh hưởng đến năng suất và chất lượng sản phẩm.
Sau khi được Ngân hàng Chính sách Xã hội hỗ trợ vốn, đồng thời anh Hợi được tham gia các buổi tập huấn.
Chuyển giao khoa học kỹ thuật cho các hộ gia đình chăn nuôi cá lồng do xã phối hợp với các cơ quan.
Đến nay, gia đình anh đã phát triển được 16 lồng cá, trong đó chủ yếu là giống cá trắm đen, cá lăng, cá chép, cá chiên.